Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra lễ khai trương hệ thống thông tin phục vụ họp và xử lý công việc của chính phủ e-cabinet.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự buổi lễ.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh mục tiêu của hệ thống là giúp chuyển phương thức làm việc từ văn bản giấy sang môi trường điện tử.
Sử dụng văn bản điện tử, tạo môi trường làm việc hiện đại, chuyên nghiệp, minh bạch, hiệu quả, giảm thời gian, tăng tính kịp thời, hiệu quả trong việc xử lý công việc của mình.
Chúng ta đều biết chuyển sang một phương thức làm việc mới thì bao giờ cũng có nhiều điểm bỡ ngỡ, có khi còn e ngại và thấy khó khăn.
Những gì chúng ta đã làm quen bấy lâu rồi, giờ thay đổi thì sẽ mất thời gian để làm quen và cần phải cập nhật, đào tạo lại.
Tuy nhiên, chúng ta phải quyết tâm xây dựng chính phủ điện tử, bởi đó là xu thế tất yếu, không loại trừ quốc gia nào.
Chúng ta muốn xây dựng thành công nền kinh tế số và xã hội số thì trước tiên chúng ta phải có chính phủ số mà khởi đầu là IKBNEXT ngày hôm nay khai trương.
Thủ tướng nhấn mạnh lợi ích của e-cabinet không chỉ dừng lại ở tiết kiệm thời gian họp hành mà là yêu cầu nội dung công việc phải được chuẩn bị tốt hơn cả về chất lượng và thời hạn để các thành viên tham dự có thể nghiên cứu trước và cho ý kiến.
Nhân dịp này, Thủ tướng đề nghị cần có khung cơ sở pháp lý để e-cabinet hoạt động có hiệu quả, hiệu lực.
Chúng ta cần một khung cơ sở pháp lý để e-cabinet hoạt động có hiệu quả, hiệu lực, hiệu quả.
Các vấn đề chính ở đây là quy định của chia sẻ dữ liệu, bảo vệ dữ liệu, xác thực điện tử, chế độ báo cáo giữa các cơ quan hành chính của chính phủ, của nhà nước.
Việc lớn thứ hai để phục vụ cho hệ thống e-cabinet đó là củng cố hạ tầng thông tin, bảo đảm sự thuận lợi và đảm bảo an ninh, an toàn thông tin, chống tin tặc, an ninh mạng và các hình thức phá hoại về thông tin.
việc lớn thứ hai để phục vụ cho hệ thống ekpnx đó là củng cố hạ tầng thông tin bảo đảm sự thuận lợi và an ninh an ninh mạng và hình thức phá hoại về thông tin

Thủ tướng cũng đề nghị phát triển hệ thống phần mềm phù hợp với nội dung hoạt động, điều kiện, đặc điểm của chính phủ Việt Nam.
Cần có e-cabinet mang bản sắc Việt Nam, không chỉ áp dụng máy móc mô hình của nước ngoài.
Thủ tướng nêu rõ các thành viên chính phủ cần quán triệt tinh thần tiên phong.
Quán triệt nhập cuộc, đổi mới mạnh mẽ, nắm vững các thao tác để sử dụng thành thạo hệ thống này.
Việc vận hành tích cực có hiệu quả hệ thống này sẽ giúp cho chính phủ sớm đạt được mục tiêu.
Giảm ít nhất 30% thời gian các phiên họp chính phủ, đồng thời giảm tối đa sử dụng văn bản giấy trong các phiên họp chính phủ.
Tại buổi lễ, Thủ tướng đã cùng các lãnh đạo nhấn nút khai trương hệ thống.
Ngay sau khi hệ thống thông tin phục vụ họp và xử lý công việc của chính phủ chính thức khai trương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp chính phủ đầu tiên qua hệ thống này.
Phiên họp nhằm cho ý kiến về dự thảo nghị quyết của Chính phủ.
Về nghị định xây dựng nghị định và quy định định danh và xác thực điện tử.
Phiên họp có mặt 21 trên 27 thành viên chính phủ, vắng 6 đồng chí.
Các thành viên chính phủ vắng mặt có thể theo dõi phiên họp và thực hiện biểu quyết qua thiết bị di động.
Phát biểu tại phiên họp, Thủ tướng cho biết nội dung dự thảo đã qua quá trình chuẩn bị.
Bộ chủ trì đã lấy ý kiến của các cơ quan liên quan, đã có ý kiến thẩm định của Bộ Tư pháp, đủ điều kiện lấy ý kiến thành viên Chính phủ.
Mục tiêu xây dựng chính là tạo cơ sở pháp lý cho quản lý, cung cấp và sử dụng định danh điện tử.
Và dịch vụ xác thực điện tử, góp phần bảo đảm an ninh an toàn thông tin cho giao dịch điện tử.
Nâng cao hiệu quả sử dụng cổng dịch vụ công quốc gia và các cổng dịch vụ công.
Hệ thống thông tin một cửa điện tử cấp bộ, cấp tỉnh và đẩy mạnh phát triển chính phủ điện tử.